Bến Tre là nơi thiếu nước ngọt sinh hoạt và nước sản xuất nghiêm trọng nhất vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Mặc dù các cơ quan chức năng của địa phương đã chủ động mua nước từ các nhà máy cấp nước của các tỉnh lân cận.
Để cung cấp cho người dân, thế nhưng vẫn không đủ.
Đến hôm nay, nước ngọt đã tới với bà con và được bơm vào các bể chứa đã cạn lâu ngày.
Có thể bể nước chưa được đầy, nhưng đây chính là tình cảm của bộ đội hải quân.
Luôn sát cánh đồng hành với người dân vượt qua mọi khó khăn.
Có được những thùng nước đến với các gia đình nơi đây.
Thì mỗi con tàu hải quân phải vượt qua một hải trình vượt sóng thắng gió để chở nước ngọt đến với bà con.
Từ ở nhà hiện giờ có ba cái cống là từ mặn đã rất là thiếu nước rồi.
Nay là mới được mấy anh cho nước là trong lòng rất là vui vẻ và rất là phấn khởi.
Đối với gia đình và hộ dân trong ấp của chúng em.
Người dân rất phấn khởi, chúng tôi cho rằng đây là những cái việc làm rất là nghĩa tình và trách nhiệm.
Trong thời điểm hạn mặn khốc liệt thì những cái giọt nước này, những giọt nước nghĩa tình.
Mang cái tính động viên chia sẻ rất cao để giúp cho bà con có thêm cái động lực để vượt qua được những cái khó khăn.
Về cái việc là chung tay chung sức cùng với Đảng bộ, chính quyền góp những cái giải pháp.
Để cho bà con nhân dân vượt qua những cái thời điểm khốc liệt của thiên tai về hạn mặn.
Đặc biệt là mùa khô năm 2000.
Chuyến này là chuyến thứ 7, tàu 935 vùng 2 Hải quân có mặt tại cảng xã Tân Trung, huyện Mỏ Cày Nam.
Một trong những địa phương bị hạn mặn của tỉnh Bến Tre để cấp nước ngọt miễn phí cho nhân dân.
Bộ Tư lệnh Vùng 2 được Quân chủng Hải quân chỉ đạo và chủ động liên hệ với Mặt trận Tổ quốc tỉnh Bến Tre.
Tham gia khảo ý kiến và đã cấp nước từ trước Tết.
Chuyến này là chuyến thứ 7.
Đấy thì khi vùng 2 vận chuyển nước xuống giúp bà con thì quân chủng hải quân đã điều động thêm tàu 936 của Học viện Hải quân.
Vào để cùng truyền tải đối với tàu 935 của Lữ đoàn 25 vùng 2.
Bình thường chúng tôi sẽ về Vũng Tàu chúng tôi lấy nước, nhưng bây giờ tàu 936 là chở nước ra cửa Hàm Luông.
Và tàu 935 sẽ nhận nước ở đó.
Tình hình thời tiết rất là khắc nghiệt, sóng gió to.
Tuy nhiên với trách nhiệm của cán bộ chiến sĩ hải quân.
Bà con nhân dân các tỉnh miền Tây thì chúng tôi làm rất khẩn trương.
Mặc dù sóng gió to cũng khắc phục khó khăn để hoàn thành việc lấy nước.
Để chuyển cho bà con tăng vòng, tăng chuyến càng nhanh càng tốt.
Cùng với cung cấp hơn 2.000 khối nước ngọt miễn phí cho bà con.
Các đơn vị trong quân chủng hải quân còn tặng cho bà con hàng ngàn bình nước uống tinh khiết.
Do đơn vị tự sản xuất cùng nhiều vật dụng chứa nước dự trữ.
Nụ cười của mỗi người dân khi từng thùng nước ngọt được cấp miễn phí.
Từng nhà càng khẳng định thêm hình ảnh bộ đội Cụ Hồ.
Người chiến sĩ hải quân luôn vì nhân dân nhất.